Tại Việt Nam, đầm phá chủ yếu hình thành nhiều ở khu vực miền Trung, trong đó nổi tiếng và lớn nhất là hệ thống đầm phá Tam Giang, Cầu Hai ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có thể nói khác với nét văn hóa của người dân làng chài ven biển, người dân làng chài vùng đầm phá mang theo nhiều nét văn hóa độc đáo của riêng họ mà không phải nơi nào cũng có được.
Và trong không khí của những ngày Tết âm lịch, mời quý vị khán giả cùng đến với xã Quảng Lợi, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế để cùng chúng tôi tìm hiểu về cuộc sống của người dân nơi vùng đầm phá độc đáo này.
Diễn ra từ 4 giờ đến 6 giờ sáng, đây là nơi người dân chài phá Tam Giang tụ tập về sau một đêm khai thác thủy sản. Các thương lái trực tiếp thu mua ngay trên ghe mà không cần lên bờ.
Khu chợ nổi này đã tồn tại hàng trăm năm qua và mang nét văn hóa độc đáo riêng của người dân vùng đầm phá Tam Giang Cầu Hai, một trong những đầm phá lớn nhất khu vực Đông Nam Á. Cá phá Tam Giang thì rất chi là có giá trị.
Cho nên chứ để cho tôi vô chợ bán là lên thị trường là họ thấy tươi sống đấy là thích mua thôi.
Khác với ngư dân khai thác hải sản ở biển, người dân làng chài phá Tam Giang khai thác thủy sản theo nghề thả lưới thì đi từ sáng sớm hoặc đặt lừ, nò, sáo thì đi từ hôm trước đến hôm sau.
Với diện tích rộng lớn và sự giao hòa độc đáo giữa nước mặn, nước ngọt theo từng mùa khác nhau nên thủy hải sản nơi đây rất đa dạng và phong phú.
Phát triển phá Tam Giang theo hướng bền vững, sẽ cố gắng bảo tồn được các cái nét văn hóa, các cái nguồn lợi thủy sản ở khu vực này và sẽ phát triển cái du lịch sinh thái ở trên địa bàn của huyện.
Có thể nói việc bảo tồn, giữ gìn và phát triển nghề khai thác thủy sản.
Kết hợp với đẩy mạnh khai thác du lịch cộng đồng đang là định hướng của địa phương.
Qua đó góp phần nâng cao đời sống người dân, bảo tồn giá trị thủy sản và nhất là giữ chân những người con của quê hương ở lại gắn bó với vùng đất này.